Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov vừa nhất trí sớm khởi động lại các cuộc đàm phán ở cấp chuyên viên về hiệp ước hòa bình giữa hai nước.
Trong cuộc điện đàm kéo dài 45 phút, hai ngoại trưởng đã khẳng định sự cần thiết phải tổ chức đàm phán để thúc đẩy các cuộc thảo luận và hợp tác giữa Nhật Bản và Nga.
Liên quan tới các đảo do Nga kiểm soát ở phía bắc Nhật Bản mà Tokyo gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc, trong khi Moscow gọi là quần đảo Nam Kuril.
Tuy nhiên, theo hãng tin Kyodo, Bộ Ngoại giao Nhật Bản từ chối cho biết liệu hai bên có thảo luận về khả năng Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tham dự cuộc diễu hành do Nga tổ chức.
Tại Moscow vào tháng tới để kỷ niệm 75 năm ngày chiến thắng phát xít hay không. Trước đó, Thủ tướng Abe từng nói rằng ông sẽ cân nhắc nếu nhận được lời mời chính thức từ phía Nga.